Thưa quý vị, vào trưa ngày hôm nay 12 tháng 12, Tổng Bí thư Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Tập Cận Bình và phu nhân đã đến thủ đô Hà Nội, bắt đầu chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam.
Từ ngày 12 đến ngày 13 tháng 12, theo lời mời của Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng và phu nhân.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Võ Văn Thưởng và phu nhân.
tổng bí thư ban chấp hành trung ương đảng cộng hòa nhân dân trung hoa tập cận bình và phu nhân đã đến thủ đô hà nội bắt đầu chuyến thăm cấp nhà nước tới việt nam
Phát đại bác chào mừng Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và đoàn đại biểu cấp cao.
Đây là chuyến thăm cấp nhà nước lần thứ ba của đồng chí Tập Cận Bình đến Việt Nam trên cương vị Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Và là lần đầu tiên Tổng Bí thư, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình thực hiện riêng chuyến thăm đến một nước từ sau đại hội lần thứ 20 của Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Chuyến thăm có ý nghĩa quan trọng đối với quan hệ giữa hai đảng, hai nước, khẳng định sự coi trọng, ưu tiên hàng đầu của cả hai nước.
Đối với việc củng cố quan hệ Việt Nam và Trung Quốc phát triển vững chắc, ổn định, bền vững vì lợi ích của cả hai nước.
Chuyến thăm diễn ra trong bối cảnh quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam và Trung Quốc đang phát triển tích cực trên tất cả các lĩnh vực.
Trong đó, hiểu biết và tin cậy chính trị giữa hai bên được nâng cao, góp phần củng cố quan hệ chính trị giữa hai đảng, hai nước.
Các chuyến thăm, trao đổi cấp cao và các cấp được tổ chức thường xuyên.
Trong chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam lần này, hai bên sẽ điểm lại những kết quả hợp tác đạt được trong thời gian qua.
Trên cơ sở lợi thế, tiềm năng, nhu cầu và nền tảng quan hệ song phương hiện có.
Hai bên sẽ đề ra những phương hướng, nhiệm vụ nhằm củng cố và phát triển quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam và Trung Quốc.
Trong thời gian tới, vì lợi ích của nhân dân hai nước, vì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển tại khu vực và trên thế giới.
Ngay sau lễ đón, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tiến hành hội đàm với Tổng Bí thư Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình tại trụ sở Trung ương Đảng. Thưa quý vị, trong thời gian gần đây, lãnh đạo Bộ Công an đã thực hiện nhiều buổi làm việc, hội đàm, tiếp lãnh đạo các cơ quan an ninh thực thi pháp luật Trung Quốc. Trong đó, hai bên thống nhất sẽ tích cực phối hợp trong phòng ngừa.
Đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm, góp phần đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội ở mỗi nước. Hai bên cũng nhất trí sẽ tiếp tục nghiên cứu, xây dựng, tích cực thực hiện các hiệp định, văn bản thỏa thuận về hợp tác phòng chống tội phạm.
Trong chuyến thăm làm việc tại Trung Quốc từ ngày 12 đến ngày 16 tháng 9 vừa qua, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Đã tới chào xã giao đồng chí Thái Kỳ, Ủy viên Thường vụ Bộ Chính trị, Bí thư Ban Bí thư, Chủ nhiệm Văn phòng Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Tại sự kiện này, hai đồng chí lãnh đạo đã thống nhất thời gian tới, Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan an ninh và thực thi pháp luật Trung Quốc.
Sẽ tích cực thực hiện các văn bản thỏa thuận, kế hoạch đã ký, phát huy hiệu quả các cơ chế hội nghị cấp bộ trưởng về phòng chống tội phạm.
Đối thoại an ninh chiến lược cấp thứ trưởng, phối hợp đấu tranh có hiệu quả với tội phạm xuyên quốc gia như tội phạm ma túy.
Tội phạm lừa đảo qua mạng viễn thông, mạng internet, mua bán người, truy bắt tội phạm và tuần tra, kiểm soát, đấu tranh chống hoạt động xuất nhập cảnh trái phép.
Tại các cuộc hội đàm gặp gỡ, tiếp xúc, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh thời gian qua, dưới sự định hướng của hai nhà lãnh đạo cao nhất của hai đảng.
Đặc biệt là kết quả chuyến thăm Trung Quốc của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng ngay sau Đại hội 20 của Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Quan hệ hai đảng, hai nước đã có những tiến triển và đạt nhiều thành quả tích cực, đem lại lợi ích cho nhân dân hai nước.
Hợp tác an ninh, thực thi pháp luật giữa hai nước đã được triển khai trên tất cả các lĩnh vực, từ hoạt động tiếp xúc cấp cao song phương, đa phương, phòng ngừa.
Đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm xuyên quốc gia, bảo hộ công dân, đào tạo cán bộ, viện trợ trang thiết bị chuyên dụng, vật tư y tế, chống dịch COVID-19.
Trên cơ sở quan hệ hữu nghị truyền thống và hết sức gắn bó giữa hai nước, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thời gian tới cần tiếp tục có các biện pháp cụ thể.
Nâng cao hiệu quả các cơ chế hợp tác đã có và thiết lập, mở rộng các cơ chế hợp tác mới, tăng cường hợp tác an ninh đa phương trong các cơ chế hợp tác đa phương.
Cùng nhau duy trì môi trường hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển trong khu vực và trên thế giới, phòng ngừa đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm xuyên quốc gia.
Hỗ trợ Bộ Công an đào tạo cán bộ, nâng cao năng lực thực thi pháp luật.
Trong khuôn khổ chuyến công tác này, Bộ trưởng Tô Lâm đã cùng đồng chí Vương Tiểu Hồng, Ủy viên Quốc vụ, Bộ trưởng Bộ Công an Trung Quốc.
Đồng chủ trì hội nghị cấp bộ trưởng về phòng chống tội phạm lần thứ 8 giữa Bộ Công an hai nước.
Tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng Bộ Công an Trung Quốc Vương Tiểu Hồng nhất trí cho rằng.
Ngoài các nội dung hai bên đã thống nhất, cần quán triệt triển khai nghiêm túc nhận thức chung giữa lãnh đạo cấp cao nhất hai đảng.
Hai nước đến tất cả công an các đơn vị địa phương mỗi nước, tiếp tục đẩy mạnh và làm sâu sắc hơn nữa quan hệ hợp tác an ninh và thực thi pháp luật.
Cũng như các hiệp định, thỏa thuận hai bên đã ký kết, tăng cường phối hợp đấu tranh có hiệu quả với tội phạm xuyên quốc gia.
Hàng năm, tiếp tục triển khai các cao điểm tấn công trấn áp tội phạm ma túy, tội phạm mua bán người, đấu tranh chống hoạt động xuất nhập cảnh trái phép.
Chống tội phạm lừa đảo qua mạng viễn thông, mạng internet và tội phạm đánh bạc trực tuyến xuyên quốc gia.
Tăng cường hợp tác trong lĩnh vực xuất nhập cảnh, ngăn chặn các hoạt động đưa người qua biên giới trái phép, phối hợp tuần tra kiểm soát chặt chẽ khu vực biên giới.
Hai bên tăng cường chia sẻ thông tin, kinh nghiệm trên lĩnh vực quản lý dân cư, quản lý xã hội trên nền tảng số, triển khai dịch vụ công trực tuyến.
Kết thúc hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng Công an Trung Quốc Vương Tiểu Hồng đã ký biên bản hội nghị hợp tác phòng chống tội phạm lần thứ 8.
Giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Trung Quốc và bản ghi nhớ về tăng cường hợp tác phòng chống tội phạm đánh bạc xuyên quốc gia giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Trung Quốc.
Các cuộc viếng thăm lẫn nhau giữa hai cơ quan bảo vệ pháp luật hai nước đã góp phần vun đắp mối quan hệ giữa hai nước.
Thực hiện các thỏa thuận hợp tác trên lĩnh vực bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia của mỗi nước, trao đổi thông tin.
Chia sẻ kinh nghiệm phòng chống tội phạm, xâm phạm an ninh quốc gia, bảo vệ lợi ích của mỗi nước từ sớm, từ xa.
Tiếp tục với các tin tức thời sự quan trọng khác, sáng nay tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng đã trao quyết định thăng cấp bậc hàm từ trung tướng lên thượng tướng.
Đối với đồng chí Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Dự buổi lễ có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng chúc mừng và khẳng định quyết định thăng cấp bậc hàm thượng tướng cho đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc.
Thể hiện sự quan tâm tin tưởng của Đảng, Nhà nước và ngành công an đối với đồng chí.
Đồng thời là vinh dự tự hào của tập thể Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và cá nhân Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc.
Chủ tịch nước nêu rõ, đồng chí Nguyễn Duy Ngọc là cán bộ ưu tú của Đảng, Nhà nước và ngành công an.
Dù trong bất kỳ điều kiện hoàn cảnh nào.
Đồng chí Nguyễn Duy Ngọc luôn kiên định, tuyệt đối trung thành với Đảng, Tổ quốc và nhân dân.
Giữ vững bản lĩnh, phẩm chất đạo đức cách mạng của người đảng viên, người cán bộ công an nhân dân.
Xứng đáng với sự tin cậy của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Đứng trước yêu cầu nhiệm vụ của đất nước trong tình hình mới.
Chủ tịch nước mong muốn và tin tưởng Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc tiếp tục phát huy tinh thần đoàn kết.
Thống nhất, trách nhiệm cùng tập thể Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Tập trung lãnh đạo chỉ đạo, nắm chắc tình hình, nâng cao khả năng dự báo chiến lược.
Kịp thời tham mưu với Đảng, Nhà nước và triển khai thực hiện hiệu quả nhiệm vụ bảo đảm an ninh quốc gia.
Đấu tranh phòng chống tội phạm, giữ gìn trật tự an toàn xã hội, không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Phát biểu tại buổi lễ, Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc hứa tuyệt đối trung thành với Đảng, Tổ quốc và nhân dân.
Hết lòng phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân, kiên định chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh.
Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc lĩnh hội, quán triệt và thực hiện nghiêm túc những ý kiến chỉ đạo của Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng.
Coi đây là những định hướng lớn đối với nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Tiếp tục cùng tập thể Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an tích cực tham mưu với Đảng, Nhà nước.
Thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Bảo vệ Đảng, nhà nước, chế độ xã hội chủ nghĩa và cuộc sống bình yên hạnh phúc của nhân dân.
Hướng tới kỷ niệm 50 năm ngày thành lập Cục Đào tạo Bộ Công an, mùng 6 tháng 1 năm 1974, mùng 6 tháng 1 năm 2024.
Vào sáng ngày hôm nay, Cục Đào tạo Bộ Công an đã tổ chức lễ dâng hương, dâng hoa và báo công dâng Bác tại Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại buổi lễ, trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, các thế hệ cán bộ chiến sĩ của Cục Đào tạo đã báo cáo về những kết quả thành tích của đơn vị.
Trong chặng đường 50 năm xây dựng và trưởng thành.
Trong gần 50 năm qua, tập thể lãnh đạo cán bộ Cục Đào tạo đã khắc phục khó khăn, không ngừng phấn đấu vươn lên.
Xây dựng đơn vị ngày một vững mạnh, đóng góp quan trọng.
Trong tham mưu về đào tạo, bồi dưỡng cán bộ công an nhân dân, góp phần quan trọng trong thực hiện mục tiêu xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Trước anh linh của người, cán bộ chiến sĩ Cục Đào tạo xin hứa sẽ tận trung với Đảng, tận hiếu với dân, nguyện chung sức đồng lòng.
Nêu cao tinh thần đoàn kết, ý chí quyết tâm, phát huy dân chủ, trí tuệ tập thể, chủ động sáng tạo.
Không ngừng tu dưỡng rèn luyện tư cách đạo đức người công an cách mạng, phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và ngành tin tưởng giao phó.
Để xứng đáng với niềm tin yêu và những lời dạy sâu sắc của người.